Thưa quý vị và các bạn, chùa Phúc Lâm hay còn gọi là chùa Nả ở xã Chu Minh, huyện Ba Vì, Hà Nội.
Là một trong số ít những ngôi chùa thời Mạc còn lại đến ngày nay.
Tuy nhiên, ngôi chùa hơn 500 năm tuổi được công nhận là di tích quốc gia vào năm 2004 này.
Lại đang trong tình trạng xuống cấp nghiêm trọng và có thể sập đổ bất cứ lúc nào.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Những cây cột, kèo đã bị mộc ruỗng.
Các đầu mối của khung gỗ gần như bị rời ra.
Mái ngói bị vỡ, xô lệch.
Đó là thực trạng đang diễn ra tại ngôi chùa Phúc Lâm.
Các nhà sư cho biết, không biết ngày nào.
Nó sẽ sập xuống.
Tôi mà ra để xếp các nhà chùa thì quét nép rất là hốt. Đấy, lương quét nép cái này nó lại sập ngói hay là hoặc gỗ đấy, hôm nọ vừa rồi đấy cũng thế. Đi xuống thì là coi như là nó lại cái ngói nó rơi xuống, nó vãi rất là sợ. Các nơi cũng thế, đến đi nằm lễ rất sợ, toàn đứng ngoài này, không dám vào. Trước tình trạng xuống cấp nghiêm trọng của ngôi chùa.
Người dân đã chằng chéo cột và di rời các tượng Phật ra ngoài.
Để đảm bảo an toàn cho người dân đến hành lễ.
Năm 2014, Ủy ban nhân dân xã Chu Minh đã huy động vốn xây thêm mái tôn lập ra bên ngoài phần ngói cũ.
Để che chắn cho ngôi chùa và tiếp tục kiến nghị lên các cấp.
Tuy nhiên cho đến nay vẫn chưa có câu trả lời từ phía thành phố.
Và ngôi chùa thì vẫn đang trong tình trạng kêu cứu.
Chùa có biểu hiện xuống cấp thì 5-6 năm nay.
Nhưng mà 2011 xã thì ý kiến lên huyện.
Huyện thì cũng trả lời là ý kiến về thành phố.
Và thành phố cũng nói là bây giờ chờ Bộ Văn hóa.
Vì cái này là thuộc xếp di tích quốc gia.
Hiện nay thì xã cũng chưa được nhận được cái công văn nào là cái trùng tu, cái sửa để đảm bảo cho ngôi chùa.
Chùa Phúc Lâm hay người dân còn gọi là chùa Nả.
Tại xã Chu Minh, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Đã có niên đại trên 500 năm tuổi.
Và là một trong số ít những ngôi chùa thời nhà Mạc còn sót lại.
Ngôi chùa có kiến trúc một gian hai trái.
4 cột cái lớn, xung quanh là 12 cột quân tạo thành hai bộ.
Bên cạnh đó, chùa là nơi lưu giữ 17 đặc sắc phong.
Tấm bia tạo tạc hai mặt.
Cùng với nhiều pho tượng cổ và cổ vật.
Ngôi chùa còn là nơi sinh hoạt văn hóa tín ngưỡng của 16 xã xung quanh.
Với giá trị lịch sử và văn hóa đặc sắc.
Năm 2004, ngôi chùa được xếp hạng di tích lịch sử quốc gia.
Ngôi chùa này là với cái sự tu hành.
Của thiền sư Nguyễn Đạo Hạnh đắc đạo.
Và được nhân dân tôn phụng và thờ cúng ở đây cho ba tam khu.
Tức là ba khu đấy, thập lục xã tức là 16 xã thờ chung ở đây.
Trước đây ngôi chùa truyền thống là như thế.
Và bây giờ thì chúng tôi vẫn duy trì hàng năm lễ hội vẫn đủ 16 xã.
Vui nhất là hội đền Và, thứ hai hội Nả, thứ ba chùa Thầy.
Câu thơ đã in đậm trong lòng mỗi người dân xứ Đoài.
Và là niềm tự hào của mỗi người.
Con nơi đây về ngôi chùa cổ.
Nơi gắn bó sinh hoạt tâm linh, văn hóa tín ngưỡng của các thế hệ hơn 500 năm qua.
Người dân nơi đây mong muốn ngôi chùa được tôn tạo trùng tu.
Để Chùa Nả không chỉ tồn tại trong ký ức.